Tỉnh ủy Yên Bái đã có nhiều đột phá trong công tác cán bộ, như đào tạo cán bộ trẻ ngay từ gốc.
Có thể chưa từng trải qua công tác lãnh đạo quản lý để xây dựng và tạo nguồn cán bộ thuộc diện.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy quản lý. Theo đó, 240 cán bộ vượt qua 8 vòng sát hạch sẽ được đào tạo.
Bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng, phương pháp lãnh đạo, quản lý theo đề án 11 của tỉnh. Là có công dân đến trụ sở của chính quyền, đồng chí.
Là một người cán bộ được phân công tiếp dân thì đồng chí xử lý tình huống đó như thế nào?
Theo em thì đầu tiên là thái độ chúng ta phải niềm nở tiếp đón và hướng dẫn cho các công dân đấy.
Nộp đơn và gửi những kiến nghị theo yêu cầu và thẩm quyền ạ.
Thì mình trước hết mình phải tìm hiểu xem là họ mục đích của họ đưa đơn đến địa chỉ nào.
Đúng địa chỉ mà họ cần khiếu kiện không.
Trụ sở nhưng mà không phải là một người mà người ta là ba người cơ, ba người kéo đến.
Thế thì mình là cán bộ tiếp dân.
Mình xử lý như thế nào?
Đây là một trong hai lớp đào tạo cán bộ thuộc đề án xây dựng và tạo nguồn đội ngũ cán bộ trẻ.
Thuộc diện Ban Thường vụ Tỉnh ủy quản lý đến năm 2030, định hướng đến năm 2035 của tỉnh Yên Bái.
Dành cho cán bộ trẻ dưới 35 tuổi và cán bộ nữ dân tộc thiểu số tuổi từ 35 đến 45.
Điểm khác biệt là trong số các học viên được đào tạo, bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng, phương pháp lãnh đạo, quản lý.
Có người mới chỉ là chuyên viên bình thường.
Với cách làm này, Yên Bái muốn tạo sự đột phá về chất lượng cán bộ.
Trong thời gian qua thì công tác quy hoạch cán bộ của tỉnh Yên Bái cũng đảm bảo về cơ cấu.
Về tỷ lệ nữ, tỷ lệ người dân tộc thiểu số, tỷ lệ trẻ.
Tuy nhiên là chất lượng cũng còn là vấn đề đặt ra.
Để khắc phục tình trạng đó thì tỉnh Yên Bái cũng chỉ đạo xây dựng cái đề án này là khắc phục cái tình trạng đó.
Vừa đảm bảo cơ cấu trẻ, cơ cấu nữ, cơ cấu dân tộc.
Nhưng mà cán bộ đưa vào quy hoạch là phải đảm bảo chất lượng cả lý luận chính trị và cả thực tiễn.
Tại khóa đào tạo, các học viên sẽ được trang bị thêm về kỹ năng quản trị.
Tại các tập đoàn, doanh nghiệp kinh tế và đi thực tế trong nước và nước ngoài.
Tuy nhiên, hàng năm cán bộ tham gia đề án sẽ được xem xét, đánh giá.
Nếu không đáp ứng yêu cầu đặt ra sẽ bị loại và bổ sung những cán bộ khác có đủ năng lực và phẩm chất.
Và chỉ có 40 học viên xuất sắc trong số 240 cán bộ tham gia khóa đào tạo.
Được lựa chọn đưa đi luân chuyển để cọ sát thực tiễn. Cái việc quy hoạch cán bộ này cũng chỉ là một trong những bước để đào tạo cán bộ, để quy hoạch cán bộ, chứ không phải là vào được đề án, các đồng chí vào được đề án là các đồng chí đã chắc chắn là được quy hoạch. Do đó là đây là những bước gọi là đột phá và khách quan, thực sự khách quan để lựa chọn cán bộ đủ tầm cho phục vụ nhiệm vụ trong tình hình mới. Theo tôi thì đây là một trong những điểm tích cực của đề án, bởi vì khi mà có cái sự cạnh tranh.
Đánh giá để có thể là để có thể đáp ứng được cái yêu cầu của đề án thì nó cũng sẽ là một cái trong những cái động lực.
Để chúng tôi có thể cố gắng trong cái việc học tập và rèn luyện của mình khi mà tham gia đề án.
Và nâng cao hơn cái trách nhiệm của mình khi mà được lựa chọn đi bồi dưỡng.